Bộ trưởng Ngoại giao một loạt các nước Ả Rập và Hồi giáo đã kêu gọi một lệnh ngừng bắn ngay lập tức tại dải Gaza.
Trong chuyến thăm Bắc Kinh, Trung Quốc, chặng dừng chân đầu tiên trong chuyến công tác nhằm thúc đẩy hòa bình và nỗ lực cứu trợ nhân đạo tại dải Gaza.
Tại Bắc Kinh, đoàn Bộ trưởng Ngoại giao Ả Rập Xê Út, Jordani, Ai Cập, Indonesia, Palestine và Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC.
Đã có cuộc gặp Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Tại cuộc gặp này, Ngoại trưởng Ả Rập Xê Út nhấn mạnh cộng đồng quốc tế cần gánh trách nhiệm để ngăn chặn Israel.
Trong khi đó, Bộ trưởng Vương Nghị khẳng định Trung Quốc ủng hộ lời kêu gọi giải pháp hai nhà nước cho vấn đề Trung Đông.
Theo ông Vương Nghị, cộng đồng quốc tế phải hành động ngay và thực hiện các biện pháp hiệu quả để chấm dứt thảm họa nhân đạo.
Trong một diễn biến khác, tại cuộc trao đổi ngày 20 tháng 11, Ngoại trưởng Nga và Iran cũng đã kêu gọi một lệnh ngừng bắn ngay lập tức.
Tại dải Gaza, cũng như cần có biện pháp hỗ trợ ngay lập tức cho dân thường tại đây.
Liên quan đến vấn đề này, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres một lần nữa kêu gọi ngừng bắn nhân đạo.
Trong bối cảnh số người thiệt mạng do xung đột tại dải Gaza đang gia tăng.
Theo thống kê mới nhất, xung đột Hamas-Israel từ ngày 7 tháng 10 tới nay đã khiến ít nhất 12.300 người Palestine.
Và 1.200 người Israel thiệt mạng.
Đến nay, Israel vẫn thực hiện việc bao vây toàn diện với dải Gaza, cắt nguồn cung nhiên liệu, điện và nước.
Đồng thời hạn chế các hoạt động viện trợ nhân đạo.
Israel cũng từ chối lệnh ngừng bắn cho đến khi Hamas trả tự do cho toàn bộ các con tin đang bắt giữ.